Kính chào quý vị khán giả, mời quý vị cùng đến với những tin tức an ninh trật tự sẽ có trong bản tin 113 online.
Thưa quý vị, vào chiều qua tại cuộc họp với báo chí, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Bình Dương đã chính thức thông tin về vụ án đang điều tra liên quan đến vi phạm quy định về quản lý tài sản gây thất thoát lãng phí.
Trong đó ông Võ Phi Anh, Phó Tổng Giám đốc Cienco 6 trú tại thành phố Hồ Chí Minh vừa tự tử vào ngày 3 tháng 11.
Trong thời gian làm tổng giám đốc công ty xây dựng công trình giao thông 710, gọi tắt là công ty 710, từ năm 2004 đến năm 2012, trực thuộc Bộ Giao thông Vận tải, ông Võ Phi Anh đã để xảy ra sai phạm trong việc cấp đất cho các cá nhân.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương cho biết ông Võ Phi Anh tự tử vì bị điều tra liên quan đến vụ án này.
Là không chính xác. Cơ quan cảnh sát điều tra chưa khởi tố bị can đối với bất cứ cá nhân nào. Việc ông Võ Phi Anh tự tử không ảnh hưởng đến quá trình điều tra vụ án.
Cơ quan điều tra vẫn phải tiến hành điều tra và làm rõ vai trò trách nhiệm của Tổng Giám đốc, cụ thể là ông Võ Phi Anh, từng thành viên trong hội đồng quản trị và những cá nhân có sai phạm liên quan mới tiến hành khởi tố bị can.
Do mâu thuẫn dẫn đến xô xát với một thanh niên trú cùng địa phương.
Danh Phát đã rủ thêm hai đối tượng khác dùng hung khí truy sát.
Đối phương khiến nạn nhân bị thương nặng. Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang đã tuyên phạt 3 bị cáo tổng cộng 34 năm tù về tội giết người.
Do bị danh út hành hung, danh Phát đã rủ thêm danh Bi và danh Dầu mang theo hung khí.
Danh Út bị nhóm của Danh Phát chém bất tỉnh.
Khi người dân xung quanh phát hiện can ngăn và đưa Út đi cấp cứu thì nhóm đối tượng mới dừng lại. Hậu quả là danh Út bị thương tật 59.
Ngoài mức án đã tuyên, Danh Bi và Danh Phát mỗi bị cáo 12 năm tù.
Danh Dầu 10 năm tù về tội giết người. Hội đồng xét xử còn buộc ba bị cáo phải bồi thường cho nạn nhân số tiền trên 160 triệu đồng.
Thời gian gần đây trên địa bàn tỉnh Phú Thọ liên tiếp xảy ra các vụ giết người do ghen tuông.
Hậu quả của các vụ việc đang gây ảnh hưởng không nhỏ đến xã hội khi mà nó khiến nhiều gia đình rơi vào cảnh ly tán.
Những đứa trẻ trở thành mồ côi do lối sống và hành vi mất kiểm soát của chính cha mẹ mình.
Khoảng 13 giờ ngày 5 tháng 11.
Tại quán karaoke Biển Nhớ thuộc khu 12B thị trấn Hùng Sơn, huyện Lâm Thao, xảy ra một vụ án mạng.
Nạn nhân được xác định là chị Hà Thị Phượng, 33 tuổi, trú tại xã Tân Phú, huyện Tân Sơn, tỉnh Phú Thọ, là nhân viên của quán karaoke.
Do bị đâm quá nhiều vết thương nên sau khi được người dân đưa đến bệnh viện cấp cứu, nạn nhân đã tử vong.
Theo một số nhân chứng có mặt tại hiện trường, nạn nhân vừa chạy vừa kêu cứu.
Theo phía sau là một người đàn ông chừng 40 tuổi cầm dao nhọn.
và dùng dao đâm liên tiếp nhiều nhát vào người khiến nạn nhân ngã gục. Bắt đầu thoát từ trong nhà ra, nó bảo cô thoát từ trong nhà ra, nó cứ kêu cứu là cô ơi cứu cho với. Thì bụng bắt đầu bụng Phượng này cứ bo như này và chạy đến đây. Thì coi như chị đến đây thì chị bắt đầu chị bo lấy nó, thì coi như chị dìu nó thì bắt đầu nó chạy nhanh hơn. Nó cố chạy sang bên kia, Phượng cố chạy sang bên kia, chạy sang bên đường bên kia thì là đến đây thì chị bị tắc mấy cái xe, chị cứ chưa sang được. Thì nó cố chạy sang bên kia là thì là bắt đầu nó chạy, thì Thu nó chạy nhanh hơn thì là bắt đầu nó bắt đầu vào đến trong nhà. Vào đến trong nhà là Thu thì chị Hương đến đấy thì bắt đầu cản Thu lại nhưng không được. Cản.
Tiến hành khám nghiệm tử thi, cơ quan điều tra xác định trên người chị Phượng có tổng cộng 14 vết đâm ở vùng cổ, vùng bụng, vùng ngực và vùng lưng.
Đây là nguyên nhân khiến nạn nhân bị mất nhiều máu dẫn đến tử vong.
Qua điều tra xác định, hung thủ gây án là Nguyễn Văn Thu.
Khi biết nạn nhân tử vong, Thu đã.
Trốn vào nhà nghỉ ở khu 9 xã Tiên Kiên, huyện Lâm Thao.
Tại đây, đối tượng đã dùng dao mới mua để tự sát.

lực lượng công an đang tiếp tục trì bắt các đối tượng còn lại
Chống trả quyết liệt, buộc lực lượng công an phải nổ súng để trấn áp và bắt giữ 20 đối tượng, thu giữ nhiều hung khí và phương tiện. Hiện 16 đối tượng đang bị tạm giữ, 4 đối tượng bị xử lý hành chính về hành vi gây rối trật tự công cộng. Lực lượng công an đang tiếp tục truy bắt các đối tượng còn lại. Công an thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa đang tiến hành củng cố hồ sơ của hai đối tượng.
Cho vay nặng lãi cùng chú tại thành phố Nha Trang để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Theo đó vào chiều ngày 12 tháng 9, Lâm Nguyễn Anh Khoa và Trần Minh Hoài Đại.
Đến nhà bà Nguyễn Thị Hồng Diệp, chú thôn Xuân Lạc, xã Vĩnh Ngọc để lấy tiền nợ.
Bà Diệp không có nhà và khi gặp ông Trưng là chồng của bà Diệp, hai bên đã xảy ra mâu thuẫn.
Khoa và Đại đã đánh ông Trưng gây thương tích.
Qua điều tra vào ngày 8 tháng 11, tại cơ quan công an, Khoa và Đại đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Tiến hành kiểm tra tại nhà, cơ quan công an phát hiện nhiều giấy tờ liên quan đến việc cho vay nặng lãi.
Lại có thêm một nhóm đánh bạc vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk phát hiện bắt quả tang.
Thu giữ tăng vật trên 30 triệu đồng.
Qua tin báo của nhân dân, tổ công tác của phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk bắt quả tang.
Một ổ đánh bạc tại nhà riêng đối tượng Lê Văn Minh, tên thường gọi là Minh Do.
Ở thôn 2 xã Ea Kabang, huyện Cư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắc.
Tại thời điểm bị bắt, Minh đang tổ chức cho 12 đối tượng đánh sóc đĩa ăn tiền.
Tổ công tác đã lập biên bản tạm giữ trên chiếu bạc và trong người các đối tượng.
Tăng vật hơn 30 triệu đồng cùng các vật chứng có liên quan để tiếp tục mở rộng điều tra.
Thưa quý vị, thời gian gần đây trên địa bàn tỉnh An Giang, lực lượng cảnh sát giao thông đường bộ công an tỉnh.
Đã phát hiện tạm giữ nhiều xe máy sử dụng giấy tờ giả, xe bị đục sửa số khung, số máy.
Và trong số này có không ít trường hợp trước đó do ham rẻ mà nhiều người dân đã mua phải những chiếc xe gian.
Và kèm theo đó là giấy tờ giả.
Và đây cũng là lời cảnh báo cho người dân khi mua những chiếc xe cũ để tránh để lại những hậu quả đáng tiếc.
Ông Huỳnh Văn Giúp, trú tại ấp Thới Hòa, thị trấn Cờ Đỏ, huyện Cờ Đỏ, thành phố Cần Thơ.
Sau khi mua xe máy, đã không đến cơ quan chức năng sang tên chuyển quyền sử dụng.
Trong lúc tham gia giao thông có dấu hiệu vi phạm nên bị lực lượng chức năng dừng phương tiện kiểm tra.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện giấy chứng nhận đăng ký xe bị giả mạo.
Số khung, số máy xe có dấu hiệu bị đục sửa, cắt hàn nên tiến hành lập biên bản vi phạm hành chính.
Để tiếp tục điều tra làm rõ theo quy định của pháp luật.
Đó cũng ở gần nhà có thằng bạn nó đi nước ngoài á.
Rồi nó kẹt tiền nó bán lại, nó để xe lại xài.
Xe nó có tặc vẹt giấy tờ đầy đủ như là tên, số khung, số máy, biển số.
Đồ giấy ở trong đó cũng đàng hoàng, đâu có ngờ nó cắt dán sườn gì.
Theo số liệu thống kê.
Chín tháng đầu năm 2018, lực lượng cảnh sát giao thông đường bộ công an tỉnh An Giang.
Đã phát hiện và xử lý 27 trường hợp nghi vấn sử dụng giấy chứng nhận đăng ký xe giả.
Trường hợp nghi vấn đục sửa và cắt hàn số khung số máy.
Trong đó có 22 trường hợp tịch thu bán phế liệu.
Và 38 trường hợp chuyển giao cho cơ quan điều tra để tiếp tục điều tra, xác minh làm rõ.
Đa phần các xe này là những xe có giá trị cao.
Phổ biến nhất là các loại xe hai thì.
Thông thường người điều khiển, người sử dụng phương tiện.
Thông qua người trung gian.
Hoặc thông qua một trang web bán xe trên mạng xã hội.
Sau đó thì thực hiện giao dịch.
Thông thường các đối tượng lợi dụng phương thức thủ đoạn.
Như làm giả phôi giấy đăng ký xe.
Làm giả cái chữ ký và con dấu được thể hiện trên giấy đăng ký xe.
Đồng thời đối với các xe mô tô có số khung số máy.
Bị lục sữa, bị cắt hàng.
Thì đối tượng đã tháo ráp hoặc tác động.
Đến số khung số máy để hợp thức hóa.
Từ xe gian thành xe hợp lệ.
Hiện nay, các đối tượng sử dụng nhiều phương tiện thiết bị hiện đại.
Trong việc làm giả giấy tờ xe và dập lại số khung số máy.
Để hợp thức hóa xe gian, khiến mắt thường khó phát hiện.
Chính vì vậy, người dân cần cảnh giác, thận trọng.
Trong việc mua bán xe qua tay.
Thì phải đến cơ quan chức năng chuyển quyền sử dụng.
Nhằm tránh mua phải xe gian.
Trong thời gian tới.
Để phát hiện, xử lý kịp thời các đối tượng.
Lợi dụng phương thức thủ đoạn để bán xe gian, xe giả.
Thì với chức năng nhiệm vụ của mình.
Phòng Cảnh sát Giao thông đường bộ.
Sẽ tiếp tục tham mưu giúp ban giám đốc công an tỉnh.
Chỉ đạo lực lượng công an toàn tỉnh.
Trong đó đặc biệt là lực lượng cảnh sát giao thông đường bộ.
Và lực lượng cảnh sát điều tra.
Tăng cường công tác tuyên truyền.
Cho người dân, người điều khiển phương tiện.
Người sử dụng phương tiện.
Biết và cảnh giác đề phòng.
Đối với các trường hợp.
Kẻ gian lợi dụng.
Mua bán xe gian, xe giả.
Đồng thời tiếp tục tăng cường công tác tuần tra kiểm soát.
Kịp thời phát hiện các trường hợp.
Người điều khiển, người sử dụng phương tiện.
Có giấy chứng nhận đăng ký giả.
Có khung số máy bị lục sửa.
Để được xử lý theo đúng quy định của pháp luật. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Nguyên.
Đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Lương Thị Lý.
Sinh năm 1984.
Hộ khẩu thường trú tại xã Phú Thịnh.
Huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên.
Về tội giết người.
Đối tượng này cao 1m57, sống mũi hơi lõm.
nếp tai dưới thụt và có sẹo chấm.
Cách 2 cm trên sau mép phải.
Còn về tội hành hạ người khác.
Công an thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên.
Đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Vũ Tiến Hùng.
Sinh năm 1965.
Hộ khẩu thường trú tại tổ 17.
Phường Phú Xá, thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên.
Cao 1m56, sống mũi lõm.
Nếp tai dưới thụt.
Và có nốt ruồi cách 1,5 cm.
Dưới sau mép trái.
Ngoài ra, công an thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên.
Còn ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Vũ Hà Minh.
Sinh năm 1960.
Hộ khẩu thường trú tại tổ 36.
Phường Hoàng Văn Thụ, thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên.
Về tội môi giới mại dâm.
Dù với bất cứ tội danh nào.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật.
Đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin.
Về các đối tượng thì hãy báo ngay cho chúng tôi.
Theo số máy đường dây nóng.

Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị.
Sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng.
Cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che.
Chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Phối hợp thực hiện.